Để chủ động bảo đảm cung ứng đủ thuốc và bình ổn giá, tránh nâng giá bất thường.
Cục Quản lý Dược đã có văn bản yêu cầu các đơn vị thực hiện các giải pháp cấp bách.
Để cung ứng đủ thuốc phòng chống dịch bệnh do ncov.
Cụ thể, các đơn vị sản xuất kinh doanh nhập khẩu thuốc chủ động nắm bắt nhu cầu thực tế.
Tăng cường nguồn cung và xây dựng kế hoạch sản xuất phục vụ cho nhu cầu điều trị.
Của cơ sở khám bệnh chữa bệnh, không để xảy ra tình trạng đầu cơ.
Lợi dụng dịch bệnh để tăng giá thuốc.
Theo các chuyên gia y tế, ngoài khẩu trang, người dân cần chủ động phòng dịch bằng thuốc nhỏ mắt mũi NCL.
Nước súc miệng sát khuẩn tiêu diệt virus, vi khuẩn gây hại.
Giảm thiểu nguy cơ lây nhiễm vi khuẩn giữa người với người thông qua đường hô hấp.